Trung tâm Văn hóa Pháp tại Việt Nam phối hợp với Nhà xuất bản Thế giới đã tổ chức tọa đàm với chủ đề Lịch sử văn hóa Việt Nam trong thiên niên kỷ đầu tiên.
Buổi tọa đàm song ngữ Pháp Việt có sự tham gia của các nhà nghiên cứu, nhà xuất bản thế giới, Trung tâm Tiền sử Đông Nam Á.
Với lượng tư liệu phong phú, cách tiếp cận mới mẻ, cuốn sách góp phần nghiên cứu lịch sử văn hóa Việt Nam thời kỳ thiên niên kỷ đầu công nguyên.
Là một công trình thể hiện phương pháp nghiên cứu đa ngành với nhiều tư liệu, cứ liệu quý hiếm đáng tin cậy về mặt sử liệu.
Góp phần quan trọng cho việc khám phá tìm hiểu về nhiều mặt của thời kỳ này.
Cuốn sách đã góp phần quan trọng cho việc khám phá và tìm hiểu lịch sử văn hóa Việt Nam trong thiên niên kỷ đầu tiên.
Trở thành cuốn tư liệu quý cho những người đam mê nghiên cứu lịch sử văn hóa dân tộc.